Tin quốc tế, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết nước này và Mỹ nhất trí cùng tiến hành sản xuất vũ khí.
Một bước đi có thể giúp Kiev bắt đầu sản xuất hệ thống phòng không.
Trong thông điệp gửi đến người dân Ukraine sau khi kết thúc chuyến thăm Mỹ, Tổng thống Zelensky cho biết.
Thỏa thuận dài hạn này không chỉ tạo ra nền tảng công nghiệp mới mà còn tạo thêm công ăn việc làm cho người dân.
Tổng thống Zelensky tiết lộ Bộ Công nghiệp Chiến lược của Ukraine trước đó đã ký các thỏa thuận hợp tác.
Với ba tập đoàn công nghiệp quốc phòng của Mỹ để mở đường triển khai các hoạt động sản xuất vũ khí ở Ukraine trong tương lai.
Song không cho biết thêm chi tiết. Ukraine đã tăng cường nỗ lực để thúc đẩy sản xuất vũ khí ở trong nước.
Với số lượng nhiều nhất có thể để giảm sự phụ thuộc vào sự hỗ trợ quân sự của các nước phương Tây.
Trước đó, Tổng thống Zelensky từng tuyên bố sẽ sớm tổ chức diễn đàn quốc tế về sản xuất vũ khí.
Và sẽ mời các công ty từ hơn 20 quốc gia tham dự.